Không trung trên 10 giây thì ước mơ của người gấp sẽ.
Thành hiện thực.
Mỗi năm thì cái tiền mà cứu bệnh tim càng ngày càng.
Mắt hơn, không như các năm đầu tiên.
Thì chỉ có gần mấy trăm đô thôi.
Thì bây giờ đã lên tới 1.200.
Một quả tim rồi. Nó nằm ở là sự lựa chọn.
Đó là cái đinh của câu chuyện.
Năm nay thì cái quan trọng hơn hết.
Đó chính là một chiếc máy bay á.
Mình xếp nó không cần phải là một cái chiếc.
Không cần một tờ giấy màu đâu mà nó.
Cũng có thể là một tờ giấy báo nè, một tờ giấy.
Vứt đi một tờ giấy.
Nhàu nát ở một góc tường. Nhưng mà nếu.
Mà do một tay khéo léo của chúng ta.
Là những cái mạnh thường quân ngày hôm nay. Và nếu mà xếp.
Đúng, xếp đẹp thì nó vẫn có thể bay lên bầu trời được.
Vì thế thông điệp của.
Vết sẹo cuộc đời 9 năm nay.
Đó là máy bay giấy. Nó chỉ mang.
Một cái trách nhiệm rất là.
Đơn giản đó là bay lên trời cao.
Và chở đi tất cả các giấc mơ.
Còn bị dang dở.
Của các em bé bị bệnh tim bẩm sinh.
Với Sẹo Cuộc Đời và Quỹ Nhịp tim Việt Nam.
Năm 2019 với những.
Quyên góp từ các nhà hảo tâm từ nay đến hết.
Ngày 30 tháng 11, đêm gala tổng kết.
Dự kiến sẽ có sự góp mặt của 300 mạnh thường quân.
Với mục tiêu có thêm 300 trái tim.
Trẻ thơ được hỗ trợ phẫu thuật.
Nâng tổng số trường hợp khó khăn được giúp đỡ lên 2.100.
hai một trăm bốn mươi cũng sẽ là số máy bay giấy
Mà ban tổ chức phát động những em nhỏ.
Những người đồng hành với Sẹo Cuộc Đời gấp tặng.
Các bệnh nhi như một món quà biểu tượng.
Tiếp sức cho các em trong hành trình.
Điều trị phía trước.
Nghệ sĩ ưu tú Ngọc Khanh.
Là một cái tên gạo cội.
Trong lĩnh vực hát bội tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hơn nửa thế kỷ qua.
Bà được công nhận là một tài danh.
Kiên trì cho thời điểm hiện tại.
Và vẫn truyền đam mê cho hơn
Nghệ sĩ trong đoàn tuồng cổ.
Mang tên mình. Và xong.
Đằng sau đó thì.
Những cái hào quang cũng như là.
Nhiều gian nan ít ai biết về thời gian đầu.
Theo nghề hát về sự ngăn cản.
Từ cha mẹ cũng là hai nghệ sĩ.
Hát bội tiếng tăm một thời.
Ví dụ như mình nói á.
Người khôn mặt đỏ.
Đôi tròng bạc, đứa nịnh.
Loe hoe mấy sợi còi.
Mặt đỏ là gì? Là hoàng thân quốc thích.
Là người trung can nghĩa khí là mặt đỏ.
Hai cái tròng bạc là.
Lớn tuổi già.
Còn đứa nịnh loe hoe mấy sợi còi.
Cái râu của đứa nịnh nó leo que.
Le que có mấy cộng thôi. Rồi thí dụ như.
Ban ngày thì.
Ra trận thì nó khác.
Ban đêm có cái tiếng trống gọi là trống thu không.
Là trống canh á.
Cắt tùng tùng, cắt tùng tùng.
Tùng cắt cắt cắt.
Người ta có thể đếm 3 hoặc 4 tiếng.
Hoặc 5 tiếng cuối cùng để biết.
Bây giờ là canh mấy?
Tại vì không biết nên không tới với hát bội.
Trái lòng đầy đam mê.
Nhưng cũng không kém phần chua xót.
Của nghệ sĩ ưu tú Ngọc Khanh.
Khi được nhắc về hành trình theo nghề của đào võ tài danh Hát Bội.
Nay là bà bầu đoàn hát.
Là con gái của cặp vợ chồng nghệ sĩ.
Ánh Ngọc Ba Úc.
Hai cây đại thụ trong giới hát bội cải lương.
Những năm 1945 của miền Nam.
Ngọc Khanh đã sớm học lén nghề.
Và các ca nghệ lênh đênh.
Trên ghe xuồng lúc bấy giờ.
Tuổi gì đó.
Thì đi theo mẹ.
Để theo mẹ đi xem hát.
Thì mình không được đi hát nhưng mà mình được.
Nhiều người trong đoàn người ta nhờ mình nhiều việc lắm.
Thứ nhất là phụ mặc quần áo.
Cho các chú các bác.
Cái thứ hai nữa là nhắc tuồng.
Cái công việc nhắc tuồng đó.
Mà mình đứng trong cánh gà.
Mình xem các chú các bác.
Các ông bà cha mẹ lúc đó người ta đang diễn ngoài sân khấu.
Thì nhắc tuồng mà một câu.
Đọc năm bảy.
Lần người ta mới nghe.
Thành ra nó thuộc từ đời này kiếp nào không biết.
Rồi phải nhìn xem.
Các nghệ sĩ đang diễn.
Thì nó ăn sâu vô trong máu, trong người của mình.
Hồi nào không hay.
Nhưng mà mẹ tôi thì không đồng ý cho theo nghề.
Mẹ nói là.
Lão lai tài tận cái nghề.

không có còn làm đào
làm kép gì nữa hết
cho nên mẹ muốn tôi đi học

Có còn làm đào, làm kép gì nữa hết. Cho nên mẹ muốn tôi đi học. Tôi đi học rồi sau này tốt nghiệp phổ thông thì công ăn chuyện làm, cuộc đời mình nó sẽ vững chãi hơn.
Theo lời mẹ.
Ngọc Khanh cũng đi học.
Nhưng đến năm 1971.
Trước sự thuyết phục của giáo sư Đinh Bằng Phi.
Ngọc Khanh đã được cho theo học chuyên ngành hát bội.
Tại trường Quốc gia âm nhạc.
Nay là Nhạc viện thành phố.
Và được mời làm trợ giảng và vừa đi dạy vừa hát.
Đoàn Ngọc Khanh chính thức được thành lập.
Với trên dưới 20 anh chị em nghệ sĩ.
Cùng nhân viên hậu trường.
Trong đoàn của Ngọc Khanh hiện nay.
Ở đây toàn là cha truyền và con nối.

Mẹ của họ một lượt với ông bà cha mẹ của tôi.
Thì họ cũng đi theo nghề.
Rồi bây giờ họ kề vai sát cánh với tôi.
Quý vị có thể nghĩ rằng đó là những cái đam mê không?
Thời hoàng kim của hát bội là rực rỡ lắm.
Ví dụ mẹ tôi hát một suất thì được 1.000.
Tiền thưởng có thể là 5 ngàn.
Hồi xưa, ví dụ như một đoàn hát mà về cúng đình.
Trời ơi, tôi nói rần rần rộ rộ.
Trên bến dưới thuyền.
Ô, gánh hát về, gánh hát về, phải không?
Nghe thích lắm.
Nhưng mà bây giờ.
Mình đi hát ở đâu.
Tới người ta.
Nhìn vô cái bảng, cái poster quảng cáo.
Có đào kép nào không vậy?
Người ta đi kiếm những ngôi sao.
Thì họa mai người ta còn xem.
Còn không nữa thì thưa vắng.
Nhưng mà phải nói là từ khoảng một năm trở lại đây.
Thì thấy một cái điều là.
Hình như hát bội đang bắt đầu hot.
Thì người ta đang đi tìm hiểu về hát bội rất là nhiều.
Những cái chương trình vẽ về hát bội nè.
Tìm hiểu hát bội nè.
Rồi đưa hát bội vô học đường.
Một suất diễn hát bội.
Nghệ sĩ ưu tú Ngọc Khanh nhận về cho đoàn.
Từ 20 đến 30 triệu đồng.
Năm nay, lương mỗi suất diễn của nghệ sĩ.
Được tăng lên 100 ngàn.
Nhưng tính ra họ chưa bao giờ cầm trên 600.000 đồng.
Cho một lần diễn.
Ai ai cũng tiết kiệm chi phí hết mức.
Hành trang diễn ì ạch áo quần mũ mão.
Rồi cả đèn và bàn trang điểm.
Xe buýt là phương tiện thường xuyên.
Thế nên họ cũng phải có nghề tay trái riêng.
Cho mình mới đủ để nuôi nghề.
Theo Hát Bội.
Khi lương không nuôi nổi họ.
Thì có thứ gì cao quý hơn trên đời?
Níu giữ họ lại với sân khấu suốt mấy.
Năm ngoài đam mê.